Mở đầu là những tin tức về an ninh trật tự vừa được cập nhật tại các địa phương.
Một đường dây cá độ bóng đá qua mạng internet với số tiền 900 tỷ đồng vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Nghệ An.
Phối hợp với Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an và một số đơn vị nghiệp vụ liên quan triệt phá thành công.
Ba đối tượng trong đường dây bị bắt khẩn cấp.
Ba đối tượng gồm Trần Thế Hùng trú tại thành phố Vinh là đối tượng cầm đầu.
Lê Hồng Trung sinh năm 1987, trú tại phường Bến Thủy.
Ngô Minh An sinh năm 1970, trú tại phường Trung Đô.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ hai máy tính xách tay, năm máy điện thoại di động.
Lưu giữ rất nhiều dữ liệu liên quan đến hành vi tổ chức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Theo hồ sơ, Trần Thế Hùng đã quản lý một tài khoản chuyên tổ chức cá độ trên trang bóng88.com từ năm 2014 cho đến nay.
Tổng số tiền cá độ tương đương 900 tỷ đồng.
Với tổng số là gần

Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Ngoài việc tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Nhóm đối tượng này còn thành lập một chuỗi hệ thống các cửa hàng cầm đồ cho vay tài chính.
Mua bán xe ô tô trên địa bàn Nghệ An, Hà Tĩnh.
Công an huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng Hoàng Văn Quý.
Trú tại xã Hải Châu về hành vi tổ chức đưa người xuất cảnh đi lao động trái phép tại Trung Quốc.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, trong dịp Tết Nguyên đán 2000.
Sau khi từ Trung Quốc về quê ăn Tết, Hoàng Văn Quý đã lôi kéo và tổ chức.
Đưa anh Phạm Viết Hoài xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc và thu của anh Hoài là 6 triệu đồng.
Trong khi trở về Việt Nam để tiếp tục đưa một số công dân khác trên địa bàn xã Hải Châu.
Sang Trung Quốc lao động trái pháp luật.
Thì Hoàng Văn Quý đã bị công an huyện Tĩnh Gia phát.
Hiện bắt giữ.
Công an tỉnh Hà Nam vừa ra quân tuần tra kiểm soát vũ trang.
Trấn áp mạnh các loại tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn các huyện, thành phố.
Trong đợt ra quân lần này, Công an tỉnh Hà Nam đã huy động tối đa lực lượng phương tiện.
Đặc biệt là các lực lượng cảnh sát hình sự, cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Cảnh sát 113, cảnh sát cơ động và công an các huyện thành phố.
Thành lập 13 tổ công tác triển khai đồng bộ biện pháp các nghiệp vụ, tổ chức tuần tra vũ trang trong đêm trên địa bàn.

Góp phần kiềm chế gia tăng làm giảm tội phạm, không để xảy ra các vụ án nghiêm trọng.
Đảm bảo an ninh trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng, giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Thưa quý vị và các bạn, việc triển khai cuộc vận động xây dựng phong cách người công an nhân dân.
Bản lĩnh, nhân văn vì nhân dân phục vụ trong toàn lực lượng công an bước đầu đã đạt được những kết quả tốt đẹp.
Góp phần tô thắm thêm tình hình ảnh người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Tại Hải Dương thì ngay sau khi triển khai cuộc vận động, nhiều việc làm hết sức thiết thực của tập thể cá nhân.
Đã được quần chúng nhân dân vô cùng ủng hộ và biểu dương.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Hải Dương.
Đi đầu trong cuộc vận động xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Là lĩnh vực cải cách thủ tục hành chính phục vụ nhân dân.
Ngay sau khi cuộc vận động được triển khai, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội đã tiên phong thực hiện cuộc vận động.
Đơn cử như nắm bắt được nhu cầu nguyện vọng chính đáng của các em học sinh tại các trường trung học phổ thông.
Đặc biệt là số học sinh cuối cấp đang chuẩn bị cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Xét tuyển vào các học viện, trường đại học cao đẳng năm 2019.
Cần có thẻ căn cước công dân để làm các thủ tục đăng ký dự thi, xét tuyển đại học.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính đã chủ động lên kế hoạch và thông báo cho các trường.
Để nhà trường chủ động bố trí cho học sinh có thời gian làm các thủ tục cấp thẻ căn cước công dân.
Tôi cũng sẽ tổ chức triển khai trên địa bàn toàn tỉnh với các cái địa phương có các trường tập trung đông các học sinh để phục vụ tốt cho cái nội dung trên.
Ngay trong những ngày đầu, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội đã tiếp nhận và làm các thủ tục cấp thẻ căn cước công dân.
Cho hơn 500 học sinh các khối của trường Trung học phổ thông Nguyễn Trãi.
Vì lượng học sinh đông nên ngoài công việc chuyên môn của đơn vị tại cơ quan.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính đã không quản ngại bố trí cán bộ chiến sĩ, phương tiện, máy móc tại nhà trường.
Và làm việc luôn cả ngày thứ bảy và chủ nhật.
Để không ảnh hưởng đến việc học tập và đi lại của học sinh tại đây.
Việc làm của cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội đã được các học sinh vô cùng phấn khởi.
Em thấy là đội ngũ các cô chú công an làm việc khá là nhanh, có hiệu quả và cũng rất là tận tình.
Thì rất tiện lợi cho việc mà em vừa học tập được mà có thể vừa có thể làm được thẻ căn cước để có thể đi thi đại học.
Có thêm thời gian để học tập ở trường, có thêm tiết kiệm được thời gian học tập thêm ở nhà, không phải đi lại nhiều.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, các đơn vị trong toàn lực lượng công an tỉnh Hải Dương.
Đã có nhiều việc làm thiết thực trong việc tiếp nhận và giải quyết các vấn đề có liên quan để ổn định tình hình.
Đồng thời làm tốt công tác tiếp nhận và giải quyết các thủ tục hành chính cho nhân dân.
Sau cuộc vận động, cũng đã có nhiều gương người tốt việc tốt ở các đơn vị được quần chúng nhân dân vô cùng ghi nhận.
Điển hình như việc làm của thiếu tá Nguyễn Đức Biển.
Đội trưởng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hải Dương.
Ngày 12 tháng 3, trong khi làm nhiệm vụ tại khu vực đường gom An Định, phường Bình Hàn, thành phố Hải Dương.
Đã nhặt được chiếc ví trong đó có 20 triệu đồng và một số giấy tờ tùy thân mang tên Lý Thế Long.
Sinh năm 1993, trú tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Ngay sau đó đồng chí Biển đã báo cáo lãnh đạo công an thành phố để tiến hành xác minh trao trả cho chủ nhân.
Sau khi xác minh đúng chủ nhân, đồng chí Biển và tập thể lãnh đạo công an thành phố đã tiến hành trao trả cho anh Long.
Thật sự mà nói, giờ tâm tôi cảm nhận người chiến sĩ công an thật sự là niềm tin của nhân dân.
Và đặc biệt hơn là anh Biển là một tấm gương để cho nhiều cán bộ chiến sĩ noi theo.
Và tôi mong muốn rằng sẽ có và có nhiều hơn.
Nhiều hơn nữa những người như anh Biển để góp ích và phục vụ tốt cho nhân dân.
Những việc làm ý nghĩa thiết thực đầy nhân văn của tập thể cá nhân trong lực lượng công an tỉnh Hải Dương thời gian qua.
Một lần nữa đã góp phần tô thắm thêm hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân. Tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác. Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ vừa chỉ đạo về những tồn tại của dự án nhà máy đạm Ninh Bình với nhà thầu Hoàn Cầu HQC của Trung Quốc. Theo đó, Phó Thủ tướng khẳng định việc xử lý tồn tại của hợp đồng EPC dự án nhà máy đạm Ninh Bình thuộc trách nhiệm của chủ đầu tư nhà.
Toán theo hợp đồng đã ký kết. Từ ngày mùng 1 tháng 4, Ban Quản lý Vịnh Hạ Long tỉnh Quảng Ninh đã áp tăng phí tham quan Vịnh Hạ Long. Điều này đã khiến cho nhiều đoàn khách du lịch bỏ về. Theo đó, với mức giá mới thì mỗi du khách muốn tham quan Vịnh Hạ Long phải trả 370.000 đồng một chuyến.
Trong đó 270.000 đồng tiền phí tham quan, 100.000 vé tàu.
So với trước đây thì mỗi khách chỉ phải trả là 190.000 đồng một chuyến cùng 100.000 vé tàu.
Dịch vụ nghỉ đêm thì tăng gấp đôi.
Việc tăng phí này đã khiến cho nhiều người cho rằng quá đắt và lãng phí.
Đối với những người không đủ khả năng đi hết các địa điểm.
Riêng ngày 1 tháng 4, sau khi giá vé đã tăng thì có 3 đoàn khách người Việt Nam.
Vì không đủ kinh phí thăm Vịnh Hạ Long đã phải bỏ về. Ubnd thành phố Hà Nội đề nghị công an thành phố rà soát, tăng cường kiểm tra xử lý các trường hợp sử dụng người khuyết tật, trẻ em vào mục đích trục lợi hay là các.
tham dịch hạ long đã phải bỏ về
Nhân chứng cho biết thì thời điểm trên trời đang mưa to, có thể do nạn nhân không quan sát rõ nên đã để xảy ra vụ tai nạn.
Người dân địa phương phản ánh đường Nguyễn Xiển cấm xe có trọng tải lớn lưu thông theo giờ.
Buổi sáng từ 6 giờ đến 9 giờ, buổi chiều từ 16 giờ đến 20 giờ.
Nhưng nhiều xe container, xe ben vẫn cố tình chạy khiến người dân vô cùng lo lắng.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh vào khoảng 20 giờ tối ngày hôm qua.
Tại gần giao lộ Phạm Văn Đồng, Tô Ngọc Vân.
Phường Linh Tây, quận Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh.
Đã xảy ra một vụ tai nạn đường sắt khiến một người đàn ông tử vong tại chỗ.
Đoàn tàu SE2 xuất phát từ ga Sài Gòn lưu thông qua khu vực phường Linh Tây.
Quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến gần giao lộ Phạm Văn Đồng, Tô Ngọc Vân.
Thì bất ngờ va chạm với một người đàn ông ngồi giữa đường dây xe lửa.
Cú va chạm đã khiến cho người đàn ông tử vong tại chỗ.
Nhiều bộ phận trên người đã bị cán nát.
Và tại thời điểm xảy ra vụ tai nạn thì dù tàu đã hú còi nhiều lần.
Nhưng người đàn ông vẫn không di chuyển ra ngoài dẫn đến bị tàu hỏa đâm trúng.
Và đến 22 giờ cùng ngày, thi thể nạn nhân được lực lượng chức năng di chuyển khỏi hiện trường.
Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm 2017 đã chính thức khai hội.
Cùng với các lực lượng khác thì lực lượng cảnh sát giao thông đã không quản khó khăn vất vả.
Tích cực triển khai các phương án phân luồng từ xa, phân luồng tại chỗ.
Tiến hành điều tiết giao thông nhằm tạo điều kiện tốt nhất cho du khách thập phương để đến hành hương về giỗ tổ.
Ngay từ sáng sớm, lượng phương tiện giao thông, nhất là xe ô tô khách đổ về khu di tích lịch sử Đền Hùng tăng đột biến so với ngày đầu khai hội.
Dự báo trước điều này, Công an tỉnh Phú Thọ đã bố trí lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát 113, cảnh sát trật tự.
Phối hợp với lực lượng thanh tra giao thông tổ chức hướng dẫn điều tiết giao thông.
Tại vị trí các chốt, các điểm trông giữ xe và các trục đường.
Chính dẫn vào khu di tích. Công an tỉnh Phú Thọ đã tham mưu cho ban tổ chức giỗ tổ không cấp phép cho các điểm trông giữ xe mô tô.
Dọc theo quốc lộ 32C thuộc phạm vi khu vực lễ hội, đồng thời phối hợp với ngành giao thông vận tải.
Lắp đặt biển cấm xe ô tô taxi đi vào một số tuyến đường trong khu di tích. Chúng tôi cũng đã tham mưu ban giám đốc là bố trí tối đa cái lực lượng và phương tiện để đảm bảo thật tốt cái an toàn giao thông cho bà con, phục vụ bà con đi tham gia lễ hội một cách an toàn nhất. Và bên cạnh đó thì chúng tôi cũng, ban giám đốc công an tỉnh cũng đã có văn bản là báo cáo với bộ xin tăng cường lực lượng. Ngoài cái lực lượng cảnh sát giao thông còn có lực lượng khác nữa.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát giao thông còn bố trí lực lượng tuần tra lưu động trên các trục đường dẫn vào khu di tích.
Nhắc nhở các phương tiện đón trả khách và dừng đỗ không đúng nơi quy định.
Kịp thời phát hiện, bắt giữ các đối tượng thanh thiếu niên điều khiển phương tiện lạng lách đánh võng.
Gây mất trật tự an toàn giao thông.
Trên đường đi thì cũng chẳng có cái vấn đề gì.
Mà người dân phải lo ngại cả. Các chú công an thì bộ đội biên phòng các thứ là dọn đường các thứ là chỉ bảo cho người dân là rất tốt.
Theo dự báo của ban tổ chức, trong những ngày sắp tới, đặc biệt là ngày chính hội mùng 10 tháng 3 âm lịch.
Lượng du khách hành hương về khu di tích lịch sử Đền Hùng sẽ đông hơn những ngày trước đó.
Công an tỉnh Phú Thọ sẽ bố trí lực lượng phương tiện một cách khoa học hợp lý.
Trong đó, mỗi cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ đều luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Nỗ lực khắc phục khó khăn.
Góp phần mang lại một mùa lễ hội.